Ngay sau đây chúng tôi sẽ gửi tới quý vị nội dung chi tiết về những thiệt hại do bão số 5 gây ra tại các địa phương.
Theo thống kê sơ bộ, tính đến 13 h ngày 18 tháng 9, trên địa bàn thành phố Huế có 7 người bị thương, 816 ngôi nhà bị tốc mái, hư hỏng.
Một tụ điện và một biến áp bị gãy đổ, 19 ô tô, mô tô hư hỏng do bị cây xanh gãy đè, hơn 250 cây xanh lâu năm có nhiều giá trị bị gãy đổ.
Trước khi bão số 5 vào, Công an tp Huế đã cùng với các ban ngành di rời 501 hộ, 2.025 nhân khẩu nằm trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Tại Quảng Trị, mưa lớn tập trung trong thời gian ngắn đã gây ngập cục bộ tại hai điểm thuộc huyện Đắk Rông.
Về thiệt hại ban đầu, tính đến 11 giờ ngày 18 tháng 9, đã có một người bị nước lũ cuốn trôi tại khu vực cầu tràn thôn Apun, xã Tà Rụt, Đắk Rông, hiện chưa tìm thấy.
Tại huyện Hải Lăng đã có một người bị thương.
Do chẳng chống nhà cửa trước khi bão số 5 đổ bộ, 9 ngôi nhà bị tốc mái.
Tại huyện Hướng Hóa có 6 nhà bị tốc mái.
Tính đến thời điểm này, tỉnh Quảng Trị đã di rời hơn 14 người dân.
Hệ thống điện do gió bão cây đổ đã gây sự cố mất điện trên diện rộng toàn tỉnh Quảng Trị, ảnh hưởng hơn 180.000 khách hàng.
Từ sáng nay, do ảnh hưởng của cơn bão số 5, tại Quảng Bình bắt đầu có mưa kèm theo gió lớn.
Trên địa bàn đã có hai phụ nữ bị thương do các sự cố xảy ra trong cơn bão.
Để chủ động ứng phó với bão số 5, hạn chế thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.
Các sở ngành địa phương trong tỉnh sẵn sàng triển khai phương án di rời 20.000 hộ dân khỏi vùng nguy hiểm, vùng ven biển, cửa sông trong trường hợp khẩn cấp.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 5, mưa lớn và sóng lớn từ tối qua đến sáng nay ngày 18 tháng 9.
Đã gây sạt lở tại nhiều khu vực trên bờ biển Cửa Đại, phường Cửa Đại, thành phố Hội An.
Ghi nhận thực tế tại khu vực bãi tắm Cửa Đại, sóng lớn đã xé toạc bao tải của đoạn kè mềm dài khoảng 500 mét.
Làm cát trượt ra biển và nước xâm thực sâu vào đất liền.
Để hạn chế thiệt hại, thành phố Hội An đã khẩn trương huy động lực lượng.
Tổ chức triển khai kè chắn đoạn kè nhằm bảo vệ hàng dừa và dãy nhà hàng nằm sát.